Hiện nay tại nội thành thành phố Hải Dương mới có 4 nhà vệ sinh công cộng.
Thế nhưng khi có nhu cầu, người dân vẫn không vào vì ngại phải nộp phí.
Việc có nên thu phí nhà vệ sinh công cộng hay không là băn khoăn của không ít người.
Đây là khu vui chơi công cộng nằm ở quảng trường Độc Lập, Bách Hóa Tổng hợp, nhà thiếu nhi và câu lạc bộ Nguyễn Trãi.
Nhà vệ sinh công cộng được đặt tại khuôn viên này nên thuận tiện cho người dân.
Tuy nhiên, thay vì vào nhà vệ sinh thì nhiều người lại tìm chỗ giải quyết nhu cầu ngay cạnh nhà vệ sinh, khiến môi trường ở đây bị ô nhiễm nặng.
Còn tại công viên Bạch Đằng, hàng ngày cũng có hàng trăm người dân tới tập dưỡng sinh, nhu cầu vệ sinh cá nhân cũng rất lớn.
Trong khi nhà vệ sinh công cộng luôn mở cửa phục vụ, nhưng hành vi tiểu bậy tại các gốc cây, bồn hoa, vỉa hè vẫn thường xuyên diễn ra, làm xấu đi hình ảnh của một công viên xanh sạch đẹp.
Nhiều người dân cho rằng đã là nhà vệ sinh công cộng thì không nên thu tiền.
Mặc dù chỉ 2.000 đồng một lượt. Số tiền tuy nhỏ nhưng gây không ít bất tiện với những người thường ngày đi tập thể dục thể thao hoặc người không mang theo tiền lẻ.
Để không còn tình trạng đi vệ sinh bừa bãi gây ô nhiễm môi trường, mất mỹ quan đô thị, người dân đề nghị nên bỏ thu phí vệ sinh tại tất cả các nhà vệ sinh công cộng.
Có nhà vệ sinh công cộng miễn phí, cùng với nghị định mới về việc vệ sinh không đúng nơi quy định đã được ban hành và có hiệu lực.
Đó là công cụ giúp cho việc duy trì chấp hành quy định về văn minh đô thị đi vào nề nếp, hạn chế những hành vi phản cảm và thiếu văn hóa.